Tại tỉnh Thanh Hóa ngày 23 tháng 10, qua kiểm tra kiểm soát, trạm cảnh sát giao thông huyện Quảng Xương.
Liên tiếp phát hiện bắt giữ nhiều lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, bao gồm 9 tủ lạnh.
Bộ máy điều hòa không khí đã qua sử dụng, 450 bao thuốc lá hiệu Hero và 200 bao thuốc lá hiệu Z.
Các lô hàng trên được vận chuyển trên hai xe tải mang biển kiểm soát 17C 06683 do Nguyễn Văn Đại.
Sinh năm 1975, thường trú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình điều khiển và 79C 05642 do lái xe.
Nguyễn Ngọc Tuấn trú tại huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa điều khiển. Cảnh sát giao thông Thanh Hóa.
Đã làm thủ tục bàn giao toàn bộ số lô hàng trên cho lực lượng quản lý thị trường để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.